Một đường dây làm tàng trữ lưu hành tiền giả liên tỉnh với số lượng cực lớn.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bến Tre triệt phá.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam 4 bị can trong đường dây này.
Đó là Huỳnh Văn Đực, chú tỉnh Đồng Nai, Trần Ngọc Hoàng, Trần Văn Hên và Trần Vũ Khanh.
Cùng chú tỉnh Bình Dương.
Trước đó, ngày 5 tháng 2, cơ quan an ninh điều tra tiếp nhận thông tin.
Đối tượng Đực có hành vi lưu hành tiền giả trên địa bàn xã Giao Long, huyện Châu Thành.
Tiến hành khám xét khẩn cấp trên người, phương tiện và các địa điểm có liên quan.
Tổ công tác đã phát hiện thu giữ nhiều tăng vật là tiền Việt Nam và tiền nước ngoài.
Như Mỹ, Campuchia, Nhật Bản, Hàn Quốc, Uzbekistan, nghi là tiền giả.
Qua giám định, tổng số tiền Việt Nam giả thu giữ được là hơn 1 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra vào ngày 25 tháng 3, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bến Tre.
Đã phối hợp với công an tỉnh Bình Dương bắt giữ đối tượng Hoàng, Hên và Khanh.
Trong đó Hoàng là người tổ chức làm in ấn tiền giả để bán cho các đối tượng khác.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 280 triệu đồng tiền Việt Nam giả.
Có mệnh giá 500.000 đồng, một số tiền Campuchia nghi giả và nhiều phương tiện dụng cụ để làm tiền giả.